Thành phố Hải Phòng đã triển khai lập 6 chốt kiểm soát dịch COVID-19 liên ngành tại các cửa ngõ ra vào thành phố bằng đường bộ.
Mỗi chốt bố trí 4 ca làm nhiệm vụ 24 trên 24 giờ hàng ngày, làm nhiệm vụ kiểm soát y tế đối với người ra vào thành phố.
Đo nhiệt độ, xác định người nghi nhiễm bệnh và tổ chức giám định y tế, xác định lịch trình khai báo y tế đối với người nước ngoài.
Và người Việt Nam mới từ nước ngoài trở về, bảo đảm tất cả các hành khách đeo khẩu trang, phương tiện có trang bị dung dịch rửa tay sát khuẩn.